Thưa quý vị, ngày 6 tháng 9, Công an phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú cho biết đã bắt giữ được đối tượng Phạm Minh Trí.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh phức tạp, thực hiện giãn cách xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh đã dùng kềm cộng lực bẻ khóa và lấy trộm nhiều tài sản tại cửa hàng Bách Hóa Xanh.
Trước đó vào lúc 8 giờ ngày 3 tháng 9, Công an phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú nhận tin báo của anh Huỳnh Văn Tùng.
Sinh năm 1994, là nhân viên cửa hàng Bách Hóa Xanh, địa chỉ 1A đường Trần Văn Cẩn, phường Tân Thế Hòa, quận Tân Phú.
Về việc cửa hàng bị kẻ gian bẻ khóa đột nhập trộm cắp tài sản.
Ngay sau đó, công an phường Tân Thới Hòa đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Trích xuất dữ liệu hình ảnh từ hệ thống camera của cửa hàng và khoanh vùng đối tượng có khả năng phạm tội.
Trong số đối tượng rà soát, tên Phạm Minh Trí, sinh năm 2001, thường trú tại địa bàn.
Nhanh chóng được xác định là đối tượng nghi vấn nên công an phường đã tiến hành mời về trụ sở làm việc.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu đối tượng Trí đã thừa nhận đã lấy trộm một xe gắn máy.
Một laptop hiệu, 7 thùng bia các loại và một túi nước xả rồi đem về nhà cất giấu.
Đồng thời công an tiến hành khai thác đã có thêm một đối tượng cho mượn kiềm cộng lực.
Và một người tàn trữ trái phép chất ma túy.
Tiến hành lấy mẫu xét nghiệm nhanh với chất ma túy, kết quả cả ba đối tượng đều dương tính.
Và thừa nhận có sử dụng trái phép chất này.